Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy cùng tang vật là 200 kg ma túy đá.
Đây là vụ vận chuyển ma túy đá có khối lượng lớn nhất trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên từ trước cho đến nay.
Trước đó vào trưa ngày 20 tháng 7, trong lúc tuần tra trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Cua Đăng, huyện Cư Mờ Ga.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Crongbuk thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 29A 05128 đang chạy từ hướng Gia Lai sang Đắk Lắk có biểu hiện nghi vấn.
Khi tổ công tác ra hiệu lệnh và dừng được chiếc xe lại để kiểm tra thì hai người ngồi trên xe ô tô bất ngờ phóng ra, để lại chiếc xe ô tô rồi bỏ chạy.
Ngay lập tức tổ công tác đã nhanh chóng truy đuổi và nổ bốn phát súng chỉ thiên trấn áp.
Truy đuổi khoảng 4 km thì đã bắt giữ được hai đối tượng trong một khu dãy cà phê.
Qua làm việc bước đầu khai nhận, Công an tỉnh Đắk Lắk đã xác định được hai đối tượng này là Nhi Hơ sinh năm 1993, quốc tịch Lào, là người lái xe ô tô trên, chở theo đối tượng Vừ Bá Tánh sinh năm 1996, trú ở huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện 200 kg ma túy đá.
Đối tượng Nhi Hơ khai nhận được một người tên Lee Tham quốc tịch Lào, chưa rõ nhân thân lai lịch, thuê vận chuyển số ma túy này từ biên giới Việt Nam giáp cửa khẩu Savanapet của Lào đến thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ với giá 20.000 đô la Mỹ.
Vào ngày 19 tháng 7, theo lệnh của Ly Sam, Nia Hơ đến biên giới Việt Nam và gặp Vừ Bá Tính để vận chuyển số ma túy đá.
Khi gặp Tính thì trên xe ô tô mang biển kiểm soát 29A 51125.
Đã có sẵn 200 kg ma túy đá.
Sau đó Nhi Hơ lái xe chở Tính vào thành phố Hồ Chí Minh để giao số ma túy trên thì bị bắt.
Hiện vụ việc đang được chuyển giao cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra mở rộng.
Thông tin mới nhất từ Công an thành phố Cà Mau vào ngày 22 tháng 7, đơn vị này đã phối hợp cùng các lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng liên quan đến hành vi tàng trữ ma túy với số lượng lớn tại khu vực ấp 6, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Lực lượng đội cảnh sát điều tra tội phạm công an thành phố Cà Mau đã bắt quả tang hai đối tượng gồm Lê Vi, trú tại phường 7 thành phố Cà Mau và Lê Văn Tuấn Anh, trú tại huyện Đầm Dơi, đang tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 300 g ma túy tổng hợp.
Theo khai nhận ban đầu, số ma túy trên được đối tượng lấy từ thành phố Hồ Chí Minh đem về Cà Mau định bán lại thì bị bắt quả tang.
Qua kiểm tra, cả hai đối tượng đều có sử dụng chất ma túy.
Đối tượng Lê Văn Tuấn Anh từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản, vừa chấp hành xong án phạt tù vào tháng 3 năm 2020.
Theo thống kê chính thức của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội gần đây, cả nước có 225.000 người nghiện ma túy, số người nghiện ma túy gia tăng khoảng 10.000 người một năm, nhưng đó mới chỉ là con số thống kê được, còn trên thực tế thì có lẽ là còn cao hơn nhiều. Và đáng báo động hơn là người sử dụng ma túy gia tăng và có dấu hiệu trẻ hóa ngày một rõ rệt hơn.
Sử dụng ma túy đá trong thời gian dài theo lời rủ rê của bạn bè, vui chơi hết mình với suy nghĩ không nguy hiểm lắm, thích thì chơi, không thích thì dừng.
Bạn trẻ này đã dần phụ thuộc vào ma túy hơn 3 năm nay, không làm chủ được bản thân và suy giảm thể chất tinh thần nghiêm trọng.
Ở độ tuổi mà các bạn bè đang mải mê cắp sách tới trường, thì bạn trẻ này đang phải đối mặt với một liệu trình tâm lý kéo dài để từ bỏ chất gây nghiện. Khi mà tần suất nó càng ngày nó càng tăng lên và càng.
Kiểm soát hơn thì đấy là lúc mà có thể là từ đó đến dẫn đến lạm dụng, rồi lạm dụng dần rồi nghiện. Cái nhận thức của các bạn ấy đối với các cái chất ma túy thì chưa được đầy đủ, và đồng thời với đấy là cái quá trình phát triển rất là nhanh chóng của các cái phương tiện thông tin đại chúng dẫn đến tình hình là các bạn ấy nắm bắt những cái thông tin về ma túy nó không được chính xác.
Thời gian qua, lực lượng công an trên cả nước đã liên tục triệt xóa hàng trăm tụ điểm sử dụng ma túy là các quán karaoke, vũ trường.
Đáng chú ý là có những vụ việc hàng chục thậm chí hàng trăm thanh thiếu niên cho kết quả dương tính với ma túy.
Bên cạnh sự vào cuộc mạnh mẽ của lực lượng công an trên mặt trận đấu tranh với cái chết trắng.
Thì phần còn lại của cuộc chiến nằm ở chính mỗi gia đình.